Sáng nay ngày 24 tháng 5, theo thông tin từ Trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội, sau khi nhận được tin báo về vụ cháy nhà trọ nằm sâu trong ngõ 119 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, vào rạng sáng ngày 24 tháng
Trung tâm đã huy động 9 xe cấp cứu và 27 nhân viên y tế đến hiện trường vụ cháy.
Trao đổi với phóng viên, bác sĩ Nguyễn Thành, giám đốc trung tâm cấp cứu 115 cho biết, khi xe cấp cứu tiếp cận cùng với lực lượng cứu hỏa thì đám cháy kèm lửa lớn đã bùng cháy dữ dội.
Tại hiện trường có ba nạn nhân còn sống trong vụ cháy được đưa đến bệnh viện giao thông vận tải để cấp cứu.
Bác sĩ Nguyễn Thành cho biết, thời điểm đó tình trạng của họ vẫn tỉnh táo ổn định, nhiều khả năng ba người này đều bị suy hô hấp do ngạt khói.
Ngay khi cấp cứu các nạn nhân, Sở Y tế Hà Nội đã đề nghị các bệnh viện huy động tối đa lực lượng, tập trung trang thiết bị, thuốc men để cứu chữa người bị nạn.
Sáng nay, theo thông tin từ Bệnh viện Giao thông Vận tải, trong 3 nạn nhân trong vụ cháy đang được điều trị tại đây, có 2 nạn nhân đã qua cơn nguy kịch. Trường hợp nặng nhất là một cụ bà đang điều trị hồi sức tích cực. Tiến sĩ bác sĩ Bùi Tuấn Anh, Giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết, hiện Bệnh viện Giao thông Vận tải đang tập trung mọi điều kiện để điều trị cho các nạn

tiến sĩ bác sĩ bùi tuấn anh giám đốc bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải đang tập trung mạng điều kiện để điều trị cho các nạn nhân
Vải để thấm nước cuộn thành nhiều lớp để che miệng, mũi rồi ở yên ở trong phòng đợi lực lượng cứu hộ. Khoảng 1 giờ sau, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tiếp cận được hiện trường và đưa vợ chồng anh Hải đi cấp cứu tại Bệnh viện Giao thông Vận tải. Cho biết thêm về hiện trường, anh Hải nói đây là dãy trọ cho thuê, phía dưới cửa hàng sửa chữa xe đạp điện. Anh mới chỉ chuyển tới đây khoảng 3 tháng. Sáng ngày 24 tháng 5, bác sĩ Bùi Hồng Giang, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết, rạng sáng cùng ngày bệnh viện cũng đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân trong vụ cháy dãy nhà trọ. Sáng nay ngày 24 tháng 5, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cũng đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy ở Trung Kính, Trung Hòa, Hà Nội. Theo ghi nhận của phóng viên, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy ở phố Trung Kính. Trước đó, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cũng đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy. Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Nguyễn Thị Tuyến, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Tần Sĩ Thanh cũng đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy. Tại hiện trường vụ cháy, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương khắc phục hậu quả vụ cháy, thăm hỏi, động viên gia đình người bị nạn, điều tra nguyên nhân vụ việc. Theo báo cáo ban đầu, vào hồi 0 giờ 40 phút ngày 24 tháng 5, Ủy ban nhân dân phường, Công an phường Trung Hòa đã nhận được thông tin báo cháy từ công dân. Vụ cháy xảy ra tại số nhà, địa chỉ số 1, ngõ 43/98/31, phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Sau khi nhận được thông tin, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường đã chỉ đạo lực lượng công an phường, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phường, đội dân phòng phòng cháy chữa cháy cơ sở ngay lập tức có mặt tại địa điểm có cháy, sử dụng các phương tiện chữa cháy, các điểm chữa cháy công cộng và các hộ gia đình xung quanh để xử lý đám cháy. Tại hiện trường ngôi nhà, người dân xung quanh cùng các chủ nhà đã phá cửa sổ ở tầng 2 nhà 2 để thoát ra khỏi nhà. Ngôi nhà xảy ra vụ cháy tại số 1 ngách 43/98-31 phố Trung Kính. Đây là nhà ở gia đình cho thuê để ở và sửa xe đạp điện. Ngôi nhà cách mặt phố Trung Kính khoảng 200 m. Nhà được xây dựng với diện tích